Vừa qua, Ngân hàng Chính sách Xã hội chi nhánh Nghệ An đã tổ chức lễ bàn giao công trình cải tạo.
Nâng cấp trường mầm non xã Lạc Sơn, huyện Đô Lương với tổng mức hỗ trợ đầu tư 400 triệu đồng.
Đây là công trình cải tạo nâng cấp từ trường tiểu học thành trường mầm non của xã Lạc Sơn.
Việc cải tạo nâng cấp bảo đảm cho việc học và chơi của gần 300 học sinh trong xã được tốt hơn.
Góp phần xây dựng trường mầm non đạt chuẩn giai đoạn 2 và đẩy nhanh việc xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu cho xã Lạc Sơn.
Trước đó, Công đoàn Ngân hàng Chính sách Xã hội chi nhánh Nghệ An đã tiến hành bàn giao 3 phòng bán trú.
Cho trường tiểu học xã miền núi Dẻo Cao Tà Cạ, huyện biên giới Kỳ Sơn với số tiền đầu tư 370 triệu đồng.
Ngoài ra còn hỗ trợ lãi suất tiền vay cho hàng trăm hộ nghèo ở xã Tà Cạ vay vốn phát triển sản xuất mỗi năm 70 triệu đồng.